các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tháng 4, liên quan đến vụ việc phát hiện thi thể nữ chết khô ở một căn hộ chung cư trên địa bàn phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đại diện Ủy ban nhân dân phường Tây Mỗ cho biết, hiện nạn nhân đã được bàn giao cho gia đình đưa về mai táng theo phong tục.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Tây Mỗ cho biết, nạn nhân sinh năm 1995, quê quán tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Và đã mua căn hộ ở tòa S403 đứng tên mình cách đây 2 năm.
Trước đó, người nhà nạn nhân đã có đơn trình báo cơ quan chức năng.
Vào cuộc điều tra, Công an tỉnh Đồng Nai nghi ngờ người mất tích ở Hà Nội nên đã phối hợp với Công an Hà Nội để tìm kiếm.
Vị lãnh đạo phường thông tin, tại thời điểm phát hiện, nạn nhân trong tình trạng phân hủy và khô đang nằm trên ghế sofa.
Điện thoại của nạn nhân đã bị tháo sim. Lực lượng chức năng cũng đã tìm kiếm ô tô của nạn nhân trong khu vực bãi đỗ xe nhưng không thấy.
Hiện lực lượng công an cũng đang xác minh về việc nạn nhân có ở cùng ai hay không.
Theo thông tin từ người dân, giữa năm 2022, căn hộ chung cư nơi xảy ra vụ việc.
Có hai người ở, một người đàn ông và một người phụ nữ trẻ tuổi.
Cùng vào thời điểm này, từng xuất hiện tiếng cãi nhau giữa hai người. Một số đồ đạc bị ném xuống sân chung cư.
Bảo vệ phải nhắc nhở, sau đó một thời gian không có người ra vào.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ bộ hài cốt của chị Nguyễn Thu Thanh được phát hiện trong bể phốt của gia đình một người dân trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
vẫn đang nhận được nhiều sự quan tâm từ phía dư luận.
Sau nhiều ngày điều tra, mới đây, cơ quan công an đã bắt giữ được nghi phạm gây ra sự việc.
Điều đáng chú ý là đối tượng gây án khi chỉ mới 17 tuổi.
Nhiều người đã không khỏi thắc mắc rằng liệu với những hành động tàn độc thì người đàn ông sẽ bị xử lý ra sao?
Câu trả lời sẽ có ngay sau đây, xin mời quý vị cùng đi tìm lời giải đáp.
Theo đó, chiều 22 tháng 12, đại diện Công an thành phố Hải Phòng cho biết.
Đã bắt giữ nghi phạm sát hại chị Nguyễn Thu Thanh, sinh năm 1988, mất tích 13 năm trước tại xã Lại Xuân, huyện Thủy Nguyên.
Khi tìm thấy hài cốt nạn nhân trong bể nước thải.
Kết quả giám định ADN do Công an thành phố Hải Phòng trưng cầu cho thấy bộ xương người của chị Thanh có dấu hiệu bị tác động ngoại lực.
Thông tin ban đầu cho hay, nghi phạm là Bùi Trọng Thành, sinh năm 1993, ở thôn 5, xã Lại Xuân, huyện Thủy Nguyên.
Nhà Thành cách nhà chị Thanh khoảng 300 mét.
Nghi phạm Thành sát hại nạn nhân khi mới 17 tuổi.
Người dân khu vực cho biết, Thành là con chồng trước của bà Hát, chủ ngôi nhà bỏ hoang nơi phát hiện bộ hài cốt.
Thành sống trong gia đình chủ yếu làm nghề khai thác mỏ, mẹ đi tù vì vận chuyển thuốc nổ.
Khai nhận bước đầu tại cơ quan điều tra, Thành thừa nhận là người ra tay sát hại chị Thanh, sau đó cướp dây chuyền vàng và bông tai của nạn nhân.
Để che giấu hành vi tội phạm của mình, nghi phạm này giấu nạn nhân sau khi tử vong trong bể nước thải và vứt xe máy nạn nhân xuống cống.
Trước khi bị bắt giữ, Thành đang làm nghề lái máy xúc thuê tại địa phương.
Hiện cơ quan công an vẫn đang tiếp tục củng cố hồ sơ, chứng cứ để xử lý theo quy định.
Chiều ngày 22 tháng 12, lực lượng chức năng đã tổ chức thử nghiệm hiện trường.
Đơn vị này cũng đã khám xét nơi ở của nghi phạm Bùi Trọng Thành để thu thập thêm chứng cứ, tài liệu liên quan.
Trước đó, vào chiều tối ngày 6 tháng 12, ông Nguyễn Văn Quỳ, trú tại thôn 5, làng Pháp Cổ, xã Lại Xuân, đi tìm chó của gia đình bị mất.
Khi tới khu vực bể nước bỏ hoang ở sau vườn nhà, ông phát hiện một bộ hài cốt đã phân hủy từ lâu.
Qua giám định ADN, Công an thành phố Hải Phòng xác định bộ hài cốt là chị Nguyễn Thu Thanh, sinh năm 1988, trú tại thôn Pháp Cổ, xã Lại Xuân, huyện Thủy Nguyên.
Nạn nhân bị mất tích 13 năm trước trong lúc đi giao gà.
Gia đình, người thân đã đi khắp nơi để tìm kiếm nhưng không thấy tung tích.
Nhận định đây là một vụ án mạng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng sau đó đã khởi tố vụ án để điều tra nguyên nhân sự ra đi của nạn nhân.
Nhận định về tội ác của Bùi Trọng Thành.
Ra tay đoạt mạng nạn nhân khi nghi phạm này mới 17 tuổi.
Đứng trên phương diện pháp lý, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho rằng.
Hành vi của đối tượng theo lời khai nhận là rất manh động, tàn nhẫn, theo luật sư Cường cho biết.
Pháp luật về tố tụng hình sự hiện nay quy định lời khai nhận tội chỉ được coi là chứng cứ nếu như phù hợp với các tình tiết, chứng cứ khác của vụ án.
Vì vậy, căn cứ vào lời khai nhận tội về hành vi, về thời điểm, địa điểm thực hiện hành vi phạm tội.
Về phương thức thủ đoạn phạm tội, về động cơ mục đích phạm tội.
Cơ quan điều tra sẽ thu thập các chứng cứ khác để chứng minh nghi phạm này chính là hung thủ của vụ án.
Khi có căn cứ xác định đây chính là đối tượng đã thực hiện hành vi phạm tội.
Tại thời điểm thực hiện hành vi, đối tượng này đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Cơ quan điều tra sẽ khởi tố bị can đối với đối tượng này.
Vấn đề cần phải chứng minh trong vụ án này là chứng minh nguyên nhân động cơ sự việc.
Chứng minh hành vi của bị can, chứng minh yếu tố lỗi, dấu hiệu về chủ thể của tội phạm.
Chứng minh hậu quả của hành vi phạm tội gây ra và những nội dung khác theo quy định của pháp luật.
về những vấn đề phải chứng minh trong tố tụng hình sự.
Với thông tin đến nay, đối tượng đã thực hiện hành vi xâm phạm đến tính mạng của nạn nhân.
Và xâm phạm đến quyền sở hữu tài sản nên cơ quan điều tra sẽ khởi tố về hai tội danh.
Là tội giết người theo Điều 93 Bộ Luật Hình sự năm 1999.
Và tội cướp tài sản theo quy định tại Điều 133 Bộ Luật Hình sự năm 1999.
Về nguyên tắc chung là hành vi vi phạm pháp luật xảy ra ở thời điểm nào.
Thì sẽ áp dụng văn bản quy phạm pháp luật ở thời điểm đó.
Vụ việc xảy ra vào năm 2010, thời điểm đó, Bộ luật hình sự năm 1999.
Sửa đổi bổ sung năm 2009 đang có hiệu lực pháp luật.
Ở thời điểm đó, hai tội danh này đều có mức hình phạt cao nhất là tử hình.
Tuy nhiên, điều đáng chú ý.
Là tại thời điểm thực hiện hành vi phạm tội thì đối tượng này mới 17 tuổi.
Là người chưa thành niên phạm tội nên sẽ được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Về người chưa thành niên phạm tội.
Người từ đủ 16 tuổi đến dưới 18 tuổi phạm tội.
Thì không áp dụng hình phạt tù chung thân, tử hình.
Mức hình phạt tù có thời hạn cao nhất là 18 năm tù.
Chính vì vậy, mặc dù hiện nay đối tượng đã gần 30 tuổi.
Nhưng tại thời điểm thực hiện hành vi, đối tượng mang ý chí chủ quan.
của người chưa đủ mười tám tuổi
Tuổi nên được áp dụng quy định pháp luật về người dưới 18 tuổi phạm tội.
Hình phạt mà đối tượng này có thể bị áp dụng cho cả hai tội danh.
là không quá 18 năm tù theo quy định của pháp luật.
Ngoài ra, vấn đề thời hiệu truy cứu trách nhiệm hình sự cũng được xem xét.
Tuy nhiên, về tội giết người và tội cướp tài sản.
Là đặc biệt nghiêm trọng và rất nghiêm trọng.
Nên thời hiệu truy cứu trách nhiệm hình sự là 20 năm với tội đặc biệt nghiêm trọng.
năm với tội phạm rất nghiêm trọng.
Đến nay, sự việc mới trải qua 13 năm.
nên vẫn chưa hết thời hiệu truy cứu trách nhiệm hình sự.
Bởi vậy, đối tượng này sẽ bị xử lý hình sự.
về cả hai tội danh là tội giết người và cướp tài sản.
Luật sư Cường chia sẻ thêm.
Dù mức hình phạt như vậy có vẻ là chưa nghiêm khắc.
Tuy nhiên, với người đang ở độ tuổi chưa thành niên.
Nhận thức chưa đầy đủ về đạo đức và pháp luật.
đang trong quá trình hình thành nhân cách.
Nên với chính sách khoan hồng nhân đạo của pháp luật.
Thì mức hình phạt như vậy là phù hợp.
Thưa quý vị, liên quan đến.
Vụ hài cốt của chị Nguyễn Thu Thanh.
Được phát hiện trong bể phốt của gia đình.
Một người dân tại địa bàn thành phố Hải Phòng.
Trở thành từ khóa hot search những ngày gần đây.
Với sự quan tâm chú ý đặc biệt từ dư luận.
Từng chi tiết liên quan đến vụ án.
Đều đang trở thành một ẩn số.
Đặt ra nhiều khó khăn thách thức.
với lực lượng chức năng.
Do thời gian đã trôi qua hàng thập kỷ.
Hiện trường vụ án cũng không còn.
Đáng chú ý, trong lời kể của mẹ chồng nạn nhân.
Trước khi mất tích, chị Thanh đã từng nhận được.
Cuộc gọi của một người bí ẩn.
Cuộc điện thoại gọi giao gà bí ẩn.
Ngày 13 tháng 12, theo người thân của nạn nhân.
Thì chị Thanh lập gia đình với anh Tiến.
Người cùng thôn Pháp Cổ, xã Lại Xuân.
Vào năm 2006.
Hai vợ chồng sinh được một bé trai.
Và ở riêng cách nhà bố mẹ chồng vài chục mét.
Hằng ngày thì chị Thanh phụ trách.
Việc buôn bán ga tại cửa hàng gia đình.
Còn anh Tiến thì làm nghề lái xe tải.
Nên thường đi sớm về khuya.
Có đợt theo xe theo hàng.
Phải xa vài ngày.
Tính tình hiền lành, chịu thương chịu khó.
Vợ chồng chị Thanh anh Tiến được người dân trong thôn.
Trong xã rất quý mến.
Khi nhận được hung tin chị Thanh mất tích.
Sau lần giao ga định mệnh vào một ngày đông giá rét.
cuối năm hai nghìn mười
Khiến ai nấy đều bàng hoàng.
Bà Phan Thị Được, mẹ chồng của chị Thanh kể lại.
Đêm mùng 3 tháng 12 năm 2010.
Chị Thanh nhận được cuộc điện thoại yêu cầu.
Giao một bình ga.
Nên đã nhờ bà Được trông cậu con trai 3 tuổi.
Để chị đi xe máy.
Chở ga giao cho khách.
Đến chiều tối đợi mãi không thấy con dâu về.
Bà Được nóng ruột gọi điện thoại liên tục.
Nhưng không được.
Như có linh cảm điều chẳng lành.
Bà Được thông báo cho gia đình thông gia.
Rồi cùng với mọi người tỏa đi khắp nơi tìm kiếm.
Nhưng chị Thanh vẫn bặt vô âm tín.
Chính quyền xã Lại Xuân.
Cũng liên tục phát đi thông tin.
Tìm kiếm chị Thanh trên hệ thống loa truyền thanh.
Thời điểm chị Thanh mất tích.
Anh Tiến, chồng của chị.
Đang theo xe hàng vào miền Nam.
Nhận được tin cũng vội vã trở.
Anh Mạc Văn Duy, em rể của nạn nhân Thanh.
Nhớ lại, ngày hôm đó mọi người.
Tìm kiếm thâu đêm suốt sáng.
Đến sáng ngày 4 tháng 12 năm 2010.
Chiếc xe máy quay Trung Quốc cũ của chị Thanh.
Dùng để chở ga được ông Phan Văn Đạt.
Phát hiện dưới khu vực cửa cống.
Trong lúc tháo nước.
Trong đầm nuôi cá ra sông Kinh Thầy.
Đầm cá của ông Đạt nằm.
Ở cuối thôn Pháp Cổ, cách xa.
Khu dân cư, cách hiện trường nơi.
Tìm thấy bộ hài cốt khoảng 300 mét.
Và cách nhà chị Thanh khoảng 700 mét.
Việc kiếm tìm khắp.
Hang cùng ngõ hẻm, dọc bờ đê.
Trong đầm cá và ngoài sông Kinh Thầy.
Được kéo dài cả tháng.
Hễ nghe ở đâu người dân hay cơ quan chức năng.
Phát hiện có người mất là nữ.
Thì gia đình anh Duy, anh Tiến.
Tức tốc tìm đến để nhận dạng.
Mệt mỏi không có chút hy vọng.
Việc tìm kiếm cũng được gia đình hai bên nội ngoại.
Tạm khép lại, nhưng.
Gia đình vẫn nuôi hy vọng chị Thanh.
Vẫn còn sống vào một ngày nào đó.
Chị sẽ quay trở về.
Anh Duy nói ngày đó.
Gia đình cũng đã nghĩ đến việc trích xuất.
Cuộc gọi điện thoại gần nhất của ai đó.
Liên hệ với chị Thanh mua ga.
Nhưng điện thoại của nạn nhân không tìm thấy.
Còn đơn vị viễn thông từ chối.
Anh Duy cũng cho hay sau khi nhận được.
Hung tin từ cơ quan chức năng về việc.
Bộ hài cốt được tìm thấy.
Trong khuôn viên nhà ông Nguyễn Văn Quỳ.
Là chị Thanh. Bố mẹ chị.
Đã suy sụp, đổ bệnh. Hiện.
Đang phải điều trị.
Mong muốn vụ án sớm được làm rõ.
Theo anh Duy, bà Được và mọi người.
Thân trong gia đình đang ngóng chờ.
Thông tin chính thức từng ngày, từng giờ.
Từ phía cơ quan điều tra để sớm đưa.
Hải cốt của chị Thanh về quê an táng.
Bà Hoàng Thị Hiên, Bí thư Đảng ủy.
Xã Lại Xuân cho biết không chỉ.
Chính quyền mà cả người dân trong xã.
Mong muốn cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Hải Phòng sớm điều tra.
Làm rõ, Thượng tá Vũ Văn Thưởng.
Trưởng công an huyện Thủy Nguyên, nhận định.
Đây là vụ án mạng xảy ra gần.
Ba năm trước, mọi dấu vết tại hiện trường.
Không còn khiến việc điều tra gặp nhiều khó khăn. Tuy nhiên, theo ông Thưởng, cơ quan.
Điều tra đang quyết tâm làm rõ.
Trước đó, ngày 7 tháng 12.
Ông Nguyễn Văn Quỳ ở thôn 5, xã.
Lại Xuân, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Thức dậy không thấy con chó trong nhà đâu.
Nên đi tìm. Ra phía sau nhà.
Ông Quỳ nhìn xuống bể phốt không.
Có nắp đậy để xem con chó.
Có bị rơi xuống đó hay không.
Bất ngờ thấy có tóc người nổi trên.
Bề mặt, cầm cây chọc xuống.
Kiểm tra, chủ nhà hoảng hốt phát hiện.
Phía dưới là một bộ hài cốt người.
Nên vội vàng báo cho công an.
Nhận tin báo, công an huyện Thủy Nguyên.
Nhanh chóng có mặt, phối hợp với phòng.
Cảnh sát hình sự và các đơn vị nghiệp vụ.
Công an thành phố Hải Phòng phong tỏa hiện trường.
Để khám nghiệm, phục vụ điều tra.
Qua khám nghiệm sơ bộ, cơ quan điều tra.
Xác định bộ hài cốt là của nữ giới.
Tử vong từ nhiều năm trước.
Để xác định danh tính nạn nhân, cơ quan.
Điều tra đã lấy mẫu xương cùng.
Mẫu vật phẩm của người thân chị Thanh.
Gửi đi giám định ADN.
Kết quả cho thấy bộ xương đó là của.
Chị Nguyễn Thu Thanh, sinh năm 1985.
Ở thôn 5, thôn Pháp Cổ.
Xã Lại Xuân, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Liên quan đến vụ án.
Nghiêm trọng này, điều khiến dư luận không khỏi.
Xót xa đó chính là nỗi đau.
Day dứt khôn nguôi của người nhà nạn nhân.
Khi nghe được tin sét đánh ấy.
Hình ảnh người mẹ chồng cùng với đứa.
Cháu thơ dại ngóng chờ tin tức.
Trong vô vọng, hồi tưởng về hành trình.
Năm tìm con dâu.
Người phụ nữ chẳng thể kìm được nước mắt.
Vụ án sẽ được tiếp tục làm rõ.
và xử lý theo quy định của pháp luật.
Đây cũng là bài học cho quá trình đấu tranh.
Phòng chống tội phạm. Một lần nữa cho thấy.
Khi đã thực hiện hành vi phạm tội.
thì bất cứ khi nào cũng có thể bị phát giác.
Bị xử lý dù sự việc đã diễn ra rất lâu.
Liệu rằng sự việc sẽ có thêm.
Những tình tiết mới hay không.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc.
Sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
trong các video sau còn bây giờ
xin chào và hẹn gặp lại